Các bộ kế hoạch và đầu tư, tài chính, tài nguyên và môi trường, xây dựng và các bộ ngành liên quan.
Cần có cơ chế giám sát, thực hiện các dự án đầu tư theo hình thức hợp đồng BOT, bảo đảm chặt chẽ. Ở phần tiếp theo của chương trình, kiến nghị sửa chữa nhiều.